Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh Sức khỏe và đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, trước thực tế diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đang có chiều hướng phức tạp trở lại.
Được thể hiện rõ ở số ca mắc tăng vọt trong thời gian gần đây.
Nhiều người dân lo lắng rằng liệu dịch bệnh tại tp hcm có bùng phát trở lại như đợt giãn cách trước hay không.
Và thành phố sẽ có những kế hoạch phòng dịch nào khác trong thời gian tới?
Mới đây, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã có những trao đổi bên lề kỳ họp Quốc hội về vấn đề này.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi đánh giá thực tế số ca f đang tăng lại.
Lưu ý người dân cẩn trọng, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bên lề kỳ họp Quốc hội, về việc số ca F tại tp hcm hiện nay có xu hướng tăng lên trong giai đoạn bình thường mới.
Ông Mãi cho hay, việc F tăng nằm trong dự kiến, vì khi mở cửa sẽ tăng giao thương.
Tiếp xúc và đi lại nhiều hơn nên số f tăng lên.
Do đó, việc mở các hoạt động xã hội, kinh tế sẽ tùy thuộc vào tình hình dịch.
Ông khẳng định nếu tình hình dịch giảm với mức màu xanh rộng hơn, tốt hơn thì hoạt động nhiều hơn.
Còn nếu vàng lên, cam hơn, đỏ ra thì hoạt động giảm đi.
Tăng đến mức độ nào, phải tới mức hạn chế lại hoạt động chưa thì hiện có nơi ở mức ba.
Có nơi ở mức 2, có nơi ở mức 1.
Cái chung là đang ở mức 2, đang có chuyển biến ngày càng tăng ca nhiễm.
Ông Mãi thông tin và khẳng định.
Nếu tới mức phải xiết lại thì phải siết, còn hiện thành phố đang đánh giá hàng tuần.
Thông tin thêm với báo chí, ông Mãi nói.
Việc hiện thành phố cùng các quận huyện phường xã theo dõi sát sao để phát hiện những bất thường.
Thời gian qua, các huyện như Hóc Môn, Nhà Bè, khi phát hiện từng địa điểm cụ thể trong huyện.
Thì thành phố và quận huyện đều có sự tập trung phân tích đánh giá.
Truy vết nhanh, bao vây và có những biện pháp để xử lý kịp thời.
Công tác phòng chống dịch đang diễn ra hàng ngày, ông Mãi khẳng định và cho biết.
Tinh thần là thành phố phải tiếp tục đối diện với covid mười chín vì dịch vẫn còn phức tạp.
Về công tác dự phòng, ông Mãi cho rằng phải tập trung hơn nữa để thành thói quen mới.
Thói quen tích cực và ý thức trong điều kiện bình thường mới.
Chủ tịch ubnd tp nhìn nhận, công tác phòng chống dịch phải chủ động, thường xuyên, không được lơ là.
Nhất là trong công tác dự phòng, phải tăng cường tuyên truyền, mỗi người dân, gia đình, cơ quan, nhà máy.
Xí nghiệp phải thực hiện phòng dịch với các biện pháp như khẩu trang, khử khuẩn, xúc họng, xúc mũi.
Tập thể dục nâng cao thể trạng, ai chưa tiêm vaccine thì phải tiêm.
Công tác dự phòng phải tập trung hơn nữa, hình thành ý thức thói quen, tích cực.
Còn khi bị F rồi thì phải xử lý kịp thời, ngăn nguồn lây, người bị nhiễm phải được tiếp cận.
Với thuốc kịp thời để không chuyển nặng, không tử vong, ông nói.
Hiện nay thực hiện thích ứng an toàn nên độ mở của hoạt động xã hội, hoạt động kinh tế tùy thuộc vào tình trạng dịch.
Nếu dịch giảm xuống, vùng xanh rộng hơn, tốt hơn thì các hoạt động kia tốt hơn.
Còn nếu vùng cam vùng vàng nhiều hơn thì phải giảm các hoạt động, ông Mãi nói.
Bên cạnh đó, theo Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi, tp Hcm sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong.
và cán bộ chiến sĩ hy sinh do đại dịch COVID-19. Địa điểm dự kiến thực hiện là tại Hội trường Thống nhất.
và các điểm cầu ở các quận huyện của tp hcm cùng các tỉnh thành khác.
Ông Mãi cho hay, thành phố Hồ Chí Minh là tâm dịch, bị ảnh hưởng nhiều nhất nên thành phố cũng chủ động chuẩn bị buổi lễ này.
Trong quá trình làm có báo cáo Trung ương và được Trung ương chủ trương giao cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp.
Với thành phố tổ chức như là lễ tưởng niệm quốc gia mà địa điểm là thành phố Hồ Chí Minh, nối cầu với các địa phương khác.
Theo ông Mãi, lễ tưởng niệm để tưởng nhớ những người không may mất vì Covid-19, chia sẻ những nỗi đau mất mát.
Đối với những gia đình có người thân mất vì Covid-19 và với đồng bào đã trải qua một trận đại dịch để ấm lòng người đi.
Chia sớt phần nào với người ở lại.
Qua tưởng niệm lần này, nhắc nhở mình chuyện thiên tai, dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Những gì đã học hỏi từ trận đại dịch vừa qua để có sự chuẩn bị tốt hơn, đối diện với những hoàn cảnh như vậy trong thời gian tới.
Làm sao để giảm thiểu nhất về thiệt hại, ông Mãi nói.
Có cùng ý kiến về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá dịch Covid.
Covid 19 trên địa bàn có chiều hướng phức tạp trở lại.
Các quận huyện, thành phố Thủ Đức cùng thủ trưởng các sở, ngành, doanh nghiệp cần tăng cường các biện pháp chống dịch.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Qua đánh giá cấp độ dịch, Ubnd tp Hcm cho biết, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Ubnd tp hcm yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các sở, ngành, đơn vị thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của chính phủ.
Chỉ thị 18 của thành phố, tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả gắn với khôi phục, phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, việc kiểm tra công tác phòng chống dịch cần tăng cường tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà máy.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay hay bến xe.
Quy trình xử lý f khi phát hiện tại cơ sở cần được đặc biệt quan tâm.
Các trường hợp cố tình vi phạm các biện pháp phòng chống dịch, có biểu hiện trốn tránh trách nhiệm, làm lây lan dịch bệnh cần xử lý nghiêm.
Các địa phương thực hiện nghiêm các biện pháp kiểm soát dịch trong giai đoạn hiện nay, tuyệt đối không chủ quan, lơ là.
Thành phố Thủ Đức, các quận huyện, phường xã thị trấn tiếp tục kiểm tra, đánh giá dịch bệnh, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Linh hoạt, không để dịch lây lan rộng, khó kiểm soát.
Đối với lĩnh vực y tế, Ubnd tp hcm yêu cầu chủ động ra soát, chuẩn bị và kịp thời cấp phát túi thuốc cho F.
Tuyệt đối không để cho bất kỳ f nào cách ly tại nhà, không tiếp cận được thuốc điều trị.
Các địa phương giả soát lại tình hình nguồn nhân lực để chủ động thành lập trạm y tế lưu động tương ứng với số ca mắc covid mười chín mới.
Nhanh chóng nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Thành phố sẽ tổ chức bố trí các điểm tiêm vaccine lưu động, đặc biệt là tại các cửa ngõ giáp danh, bến xe, nhà ga để tiêm cho người dân quay lại địa bàn.
Ngoài ra, cơ quan chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện cấp mã QR.
Qua cổng thông tin an toàn COVID tại các sở, ban ngành, trụ sở chính quyền, các quận huyện, thành phố Thủ Đức. Đơn vị không thực hiện kiểm tra mã QR sẽ bị xử lý nghiêm.
Ubnd tp hcm yêu cầu các cấp cơ sở giả soát, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Phân công, phân nhiệm vụ rõ ràng.
Cụ thể cho từng thành viên.
Các đơn vị bổ sung phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn một cách linh hoạt, hiệu quả.
Thời gian gần đây có một thực tế đáng lo ngại là có những trường hợp những người mắc COVID-19 tử vong dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine ở thành phố Hồ Chí Minh.
Những bệnh nhân này có những điểm chung gì? Và nguy cơ tử vong ở những người đã tiêm hai mũi được xác định như thế nào?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Tiến sĩ Vĩnh Châu cho biết trong thời gian vừa qua, Sở Y tế tp hcm liên tục theo dõi ca bệnh nặng và số trường hợp tử vong trên địa bàn.
Thống kê trong 2 ngày qua, bên cạnh ca bệnh tử vong tại thành phố, một số trường hợp là F0 nặng từ các tỉnh chuyển lên.
Về tiền sử tiêm vaccine phòng covid mười chín, tiến sĩ Châu cho biết số trường hợp chưa tiêm là 20 người, trong đó có 12 bệnh nhân trên 65 tuổi, có bệnh nền.
Một số người bệnh bị liệt, không thể di chuyển nhiều năm qua.

Ca tử vong tiêm một mũi vaccine là hai người.
Số ca tử vong tiêm đủ hai mũi vaccine là 10 người.
Trong đó tất cả đều trên 50 tuổi, có bệnh nền.
Từ thông tin này, ông Châu nhận định, nhóm nguy cơ tử vong cao tập trung vào trường hợp mắc COVID-19 có bệnh nền, lớn tuổi, đặc biệt là người có bệnh nền nhưng nằm một chỗ lâu ngày và chưa tiêm vaccine.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, từ cuối tháng 9, số ca bệnh nặng và tử vong ở tp hcm có xu hướng giảm nhưng không đáng kể.
Số ca cần thở oxy và hồi sức cao hơn giao động con số 1.800, không giảm hơn.
Số ca thở máy xâm lấn giao động từ 230 đến 250.
Số ca tử vong giảm thấp nhất là 21 trường hợp vào ngày 31 tháng 10, đến nay vẫn giao động từ 21 đến 43 trường hợp.
Sở Y tế tp hcm khuyến cáo các địa phương tiếp tục tìm và phát hiện tất cả người lớn tuổi chưa tiêm vaccine và nhanh chóng tiêm.
Ngoài ra các địa phương và gia đình cần có giải pháp bảo vệ họ tránh mắc covid mười chín.
Chúng tôi kêu gọi.
Khuyến cáo thanh niên, người trẻ tuổi cần thận trọng, đặc biệt là họ có thể mắc COVID-19 và mang mầm bệnh về cho người thân.
Nhất là ông bà lớn tuổi, nằm một chỗ, chưa tiêm vaccine, tiến sĩ Châu nói.
Tại buổi họp báo, phóng viên đặt câu hỏi thêm vì sao người đã tiêm vaccine vẫn mắc bệnh nặng và tử vong.
Trả lời cho câu hỏi này, tiến sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu khẳng định.
Vaccine COVID-19 giúp giảm tỷ lệ bệnh nặng, đặc biệt là với biến chủng Delta, dù người tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có thể nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, khi so sánh ở nhóm bệnh nhân COVID-19 đã tiêm đủ liều vaccine và chưa tiêm vaccine.
Kết quả rõ ràng cho thấy nhóm đã tiêm vaccine cho tỷ lệ nhiễm thấp hơn và tỷ lệ bệnh nặng thấp hơn rõ rệt.
Thông thường, trường hợp tử vong do COVID-19 rơi vào nhóm có bệnh nền, cao tuổi.
Tuy nhiên, khi số ca bệnh tăng, không loại trừ người trẻ tuổi, dù tiêm đủ vaccine có thể mắc bệnh nặng và tử vong.
Các trường hợp này thuộc nhóm có cơ địa đặc biệt, gây cơn bão cytokine.
Có những người diễn biến rất nặng, dù chạy ECMO cũng không thể cứu được, ông nói thêm.
Từ các dữ liệu này, ông Châu kết luận, không nên cho rằng tiêm vaccine thì sẽ miễn nhiễm với COVID-19 và an toàn tuyệt đối.
Bởi vẫn có tỷ lệ nhỏ nhiễm bệnh.
Khi tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, nguy cơ nhiễm bệnh, bệnh diễn biến nặng và tử vong đều giảm.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cũng nhắc lại khảo sát cắt ngang, thể hiện mối tương quan giữa tiền sử tiêm vaccine.
Và mức độ bệnh nặng, nhẹ trên nghiên cứu từ 349 bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Kết quả khảo sát cho thấy, số người được tiêm đủ hai mũi vaccine đa số có mức độ bệnh nhẹ.
Nếu có suy hô hấp, những người tiêm đủ liều vaccine cũng ít phải thở máy xâm lấn.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, hiện nay số ca F trong cộng đồng có xu hướng gia tăng.
Đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa kinh tế và sống chung thích ứng với covid mười chín.
Để chủ động ứng phó với tình hình.
Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC phối hợp chặt chẽ với địa phương để theo dõi.
HCDC cũng gửi đội đặc nhiệm xuống các địa phương, kịp thời ngăn chặn sự gia tăng ổ dịch.
Đặc biệt là theo dõi f bệnh nặng để giảm nguy cơ tử vong.
Hy vọng rằng qua những thông tin vừa rồi, quý vị khán giả sẽ có cái nhìn rõ hơn về thực trạng diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Để không chủ quan và cẩn trọng hơn nữa trong việc thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Ngay cả khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video. Kính chào và hẹn gặp lại.